Với chiều dài hơn 800 m, tuyến kè biển Nhật Lệ thuộc xã Quang Phú, thành phố Đồng Hới, Quảng Bình được đầu tư xây dựng nhằm gia cố, bảo vệ tuyến đường du lịch ven biển Nhật Lệ.
Tuyến kè này đang được hoàn thành và đang chuẩn bị các thủ tục bàn giao thì bị sóng biển đánh tan hoang.
Theo đại diện Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng và Phát triển Quỹ đất thành phố Đồng Hới, tuyến kè biển này có chiều dài 860 m với số vốn là 26 tỷ đồng.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn đầu tư xây dựng Hà Nội, Quảng Bình thiết kế. Hai đơn vị thi công là công ty Hải Thành và công ty Tiến Thành.
Ghi nhận tại hiện trường cho thấy, tuyến kè bị sập hàng trăm mét, thân kè bị đứt gãy, nhiều mảng bê tông lớn bị sập lún, gãy đổ kê lên nhau ngổn ngang.
Đây là lần thứ hai tuyến kè biển này bị sóng đánh sập kể từ khi khởi công xây dựng.
Trước đó, vào tháng 10 năm 2020, khi công trình này đang xây dựng dang dở thì sóng biển làm gãy sập, hư hỏng hoàn toàn.
Sau đó, nhà thầu phải thi công lại, vừa hoàn thành đang đề nghị chủ đầu tư nghiệm thu.
Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng và Phát triển Quỹ đất thành phố Đồng Hới, ông Nguyễn Văn Sĩ thừa nhận là tuyến kè đang bị hư hỏng nặng.
Trả lời câu hỏi vì sao tuyến kè biển này lại được thiết kế chống chịu bão cấp 9, cấp 10 trong lúc hàng năm Quảng Bình liên tục hứng chịu bão trên cấp 12.
Ông Sĩ cho hay, thẩm định thiết kế là Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn, còn phê duyệt dự án là Ủy ban Nhân dân Quảng Bình.